Tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao quà tặng đại diện thiếu nhi thủ đô tiêu biểu và có hoàn cảnh đặc biệt. Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng trao 1.000 phần quà trị giá 95 triệu đồng tặng 1.000 em nhỏ tham dự đêm hội trăng rằm. Tuần qua, tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội thông tin về vụ cháy trên đường Đê La Thành, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Ông Nguyễn Trung Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình cho biết, theo thống kê sơ bộ, có 19 căn nhà bị cháy, 31 hộ dân, 99 nhân khẩu bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Theo ông Nguyễn Trung Dũng, vụ cháy xảy ra vào hồi 17 h 58 phút ngày 17 tháng 9 tại khu vực phía sau số nhà 889 đường Đê La Thành, sau đó lan sang số nhà 891.
Đến 907 và khu vực dốc Bệnh viện Nhi Trung ương. Sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng và cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông và tham gia chữa cháy.
Đến 20 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Theo thống kê, có 19 căn nhà bị cháy, 31 hộ dân với 99 nhân khẩu bị ảnh hưởng sau vụ cháy này. Nguyên nhân vụ cháy cũng đã được các cơ quan điều tra khẩn trương làm rõ.
6 tháng đầu năm, toàn quốc xảy ra 8.900.
499 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4.103 người, bị thương 7.027 người. Trong đó Hà Nội đã xảy ra gần 700 vụ tai nạn giao thông, làm 248 người chết, 443 người bị thương.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn giao thông tại Hà Nội đã giảm 5% cả ba tiêu chí. Tuy nhiên, cùng với đó là tình hình ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn vẫn đang là vấn đề nan giải, cần có biện pháp khắc phục.
Vì vậy, lễ ra quân phát động tuyên truyền pháp luật và văn hóa giao thông.
Là một trong những hoạt động thiết thực. Việc nghiêm túc và tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông với phương châm mỗi người là một hạt nhân tuyên truyền đến những người thân trong gia đình và xã hội về ý thức chấp hành luật giao thông.
Sở Du lịch Hà Nội chính thức vận động người dân và du khách tham gia bình chọn thành phố Hà Nội là một trong 17 điểm đến thành phố hàng đầu thế giới 2018 do Tổ chức Du lịch Thế giới phát động.
trong tổng số hai trăm linh hạng mục bình chọn tổ chức du lịch thế giới phát động
Tổ chức Du lịch Thế giới đã đề cử thành phố Hà Nội là một trong 17 ứng cử viên của hạng mục Điểm đến thành phố hàng đầu thế giới 2018 thuộc Giải thưởng Du lịch Thế giới uy tín nhất World Travel Awards.
Các ứng cử viên bao gồm Hà Nội, Việt Nam, Auckland, New Zealand, Cape Town, Nam Phi, Dubai, Dubai, Nam Phi, Hồng Kông, Trung Quốc, Kuala Lumpur, Malaysia, Las Vegas, Mỹ, London, Anh, Marrakech, Maroc, New York, Mỹ, Paris, Pháp, Quito, Ecuador, Rio de.
Janeiro, Brazil, Saint Petersburg, Nga, Sydney, Úc, Lisbon, Bồ Đào Nha.
Thời gian bình chọn từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 24 tháng 10 năm 2018.
Hà Nội hiện là một trong số những siêu đô thị trên thế giới về diện tích và quy mô dân số.
Tốc độ đô thị hóa và dân số cơ học nhanh chóng dẫn đến rất nhiều thách thức trong vấn đề quy hoạch.
Ùn tắc giao thông, an ninh, y tế giáo dục, năng lượng, phát triển nhà ở, xử lý ô nhiễm môi trường.
Từ kinh nghiệm trong việc xây dựng thành phố thông minh tại Sri Lanka, tôi thấy khó khăn hiện nay của Việt Nam nói chung và thành phố Hà Nội là vấn đề dân số.
Với tốc độ phát triển dân số nhanh như hiện nay, các bạn sẽ gặp phải sự quá tải trong hạ tầng giao thông.
Chính vì vậy, giải pháp để giải quyết vấn đề đó là phải có vào cuộc của cả hệ thống chính quyền, doanh nghiệp và người dân. Mới đây, thành phố Hà Nội phối hợp với Tổ chức Công nghiệp Điện toán.

Giữ những giá trị truyền thống của dân tộc. Hiện nay, nghề làm khuôn bánh truyền thống đã không còn được thịnh hành như trước kia, chỉ còn một số hộ gia đình vẫn còn gắn.
Với nghề này. Gia đình ông Trần Văn Bản sống tại làng Thượng Cung, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội, là một trong số ít những gia đình còn duy trì nghề làm khuôn bánh trung thu bằng gỗ, dù cho nhu cầu, thị hiếu của xã hội đã có nhiều thay đổi.

có thể tạo ra được những sản phẩm đạt tiêu chuẩn mà khách hàng yêu cầu
và điều quan trọng hơn cả là gìn giữ nghề truyền thống làm khuôn bánh đã có từ lâu đời của cha ông để lại
cái nghề khuôn bánh này thì từ trước đến giờ thì ngày xưa thì các cụ ở trong làng có hai cụ làm

Nhiều. Những khuôn bánh hình con thú như hình cá, hình heo, hình rồng, chỉ cần thiếu chút tinh tế là chiếc bánh thành phẩm sẽ thiếu sức sống và nhìn không bắt mắt. Nói chung cái khuôn này khó khăn nhất là cái đường nét hoa văn và cái kỹ.

Bánh đã có từ lâu đời của cha ông để lại. Cái nghề khuôn bánh này thì từ trước đến giờ thì ngày xưa thì các cụ ở trong làng có hai cụ làm. Thế xong rồi sau đó thì là các cụ già thì nhà tôi lại học các cụ là tiếp nối các cụ là làm năm nay là tầm độ 35 năm rồi đấy. Thế nhưng cái nghề khuôn bánh này thì nhà tôi từ năm bây giờ làm là tôi thấy so mọi các nghề khác thì không dám nói, nhưng cái nghề này mà đối với nhà mình là tôi thấy cũng phù hợp. Vâng, bây giờ thì nói chung là còn có một nhà tôi làm thôi.
Thế tôi vẫn là cái nghề khuôn bánh này tôi vẫn là duy trì là không bao giờ bỏ được.
Cho nên là nhiều ít thì bao giờ nhà mình vẫn cứ làm bởi vì là để giữ cái nghề truyền thống.
Cái nghề khuôn bánh này thì tôi muốn là duy trì theo cái nghề của các cụ để lại.
Bánh ngon là nhờ thợ.
Bánh đẹp là nhờ khuôn.
Câu nói quen thuộc của chính những người làm bánh lâu năm đã phần nào khẳng định giá trị của những người thợ tạo ra những khuôn gỗ bánh trung thu.
Những người thợ làm khuôn bánh như ông Bản là những người góp phần lưu giữ những giá trị truyền thống để tạo ra những sản phẩm bánh trung thu đậm chất cổ truyền mỗi khi đến dịp Tết Trung thu.
Nói chung cái đồ gỗ này thì từ xưa giờ là các cụ làm.
Đến giờ là chúng tôi là duy trì được, là chúng tôi vẫn mong muốn là cái đồ gỗ này của mình là coi vậy là những cái đường nét hoa văn của mình là nó sắc sảo, nó không như cái đồ nhựa.
Vì cái đồ nhựa bây giờ nhựa nhiều lò mua cái đồ nhựa về có khi lại mang đến nhờ tôi là lại sửa lại. Đấy.
Tôi vẫn duy trì, tôi bảo các cháu, dạy các cháu trong nhà vẫn duy trì là sau này vẫn tồn tại được cái nghề truyền thống này. Đến đây thì thời lượng tuần này.